Nhằm chung tay phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, đáp ứng nhu cầu hồi hương của các công dân châu Âu.
Cũng như vận chuyển hàng hóa hỗ trợ y tế cho Cộng hòa Séc.
Bamboo Airways sẽ phối hợp cùng với Đại sứ quán Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Thực hiện chuyến bay đặc biệt chặng Hà Nội Praha, Cộng hòa Séc vào hôm nay để đưa các công dân châu Âu về nước.
Bamboo Airways sẽ đưa máy bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner vào khai thác cho chuyến bay đặc biệt này.
Dự kiến khởi hành vào lúc 8 giờ 20 phút ngày 25 tháng 3 từ sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội tới Praha, Cộng hòa Séc.
Chuyên chở 280 hành khách du lịch và mang quốc tịch Séc, châu Âu về nước.
Chuyến bay này cũng sẽ vận chuyển hàng hóa y tế của chính phủ Việt Nam đến cho Cộng hòa Séc.
Nhằm hỗ trợ nước này giải quyết tình trạng thiếu hụt trang thiết bị y tế trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Hành khách có nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp với Đại sứ quán Séc tại Việt Nam để biết thêm chi tiết và đặt mua vé.